Độ chỉ tăng nhẹ khoảng 1 độ, lên mức từ 33 đến 34 độ và nóng cũng chỉ xảy ra cục bộ một vài nơi. Trong khi ở phía Nam cũng là xu hướng tăng nhiệt, nóng nhiều hơn, nhiệt độ ở Tây Nguyên hôm nay sẽ tăng lên từ 32 đến 35 độ và tiếp tục tăng lên 1 đến 2 độ trong 2 ngày tiếp sau. Còn ở khu vực Nam Bộ trong 3 hôm tới, nắng nóng sẽ xảy ra trên diện rộng ở các tỉnh miền Đông.
Và lan tới cả khu vực biên giới Tây Nam với mức nhiệt phổ biến từ 34 đến 37 độ.
Trên biển trong 3 hôm tới ở hai huyện đảo Hoàng Sa và Trường Sa đều duy trì trạng thái thời tiết biển tốt.
Trời không mưa, nắng giáo. Với khu vực huyện đảo Hoàng Sa, gió hướng đông đến đông nam ở mức cấp 3.
Và nhiệt độ duy trì ở mức từ 26 đến 32 độ.
Còn ở huyện đảo Trường Sa, gió hướng đông đến đông bắc nhưng cường độ cũng không mạnh.
Ở mức cấp 3, cấp 4, nhiệt độ từ 27 đến 33 độ.
Và sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.